Một quả bom dài 1,8 mét, nặng hơn 300 kg từ thời chiến tranh còn sót lại, vừa được lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An tiêu hủy thành công.
Quả bom được phát hiện vào ngày 11 tháng 11 trong lúc nhân dân nạo vét kênh tiêu nước cạnh sông Đào tại xóm 1 xã Đông Sơn, huyện Đô Lương.
Đơn vị thi công đã phát hiện một quả bom dài 1,8 mét, nặng trên 300 kg. Đây là quả bom có sức công phá rất mạnh.
Sau khi phát hiện, Ban chỉ huy quân sự xã đã phối hợp với Ban chỉ huy quân sự huyện Đô Lương vận chuyển quả bom đến nơi tiêu hủy an toàn.